Sau hơn 4 ngày truy xét, công an quận Hoàng Mai của thành phố Hà Nội đã bắt được một trong ba nghi phạm xông vào chung cư HH Linh Đàm, xịt hơi cay, trói người dân để cướp tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 8 tháng 1, ba đối tượng đã giả khách làm mua điện thoại đến nhà một cư dân ở tầng 3 trung cư HH1A Linh Đàm để giao dịch.
Trong lúc chủ nhà lấy điện thoại cho khách xem, một trong ba người đã dùng bình xịt hơi cay xịt vào mặt gia chủ.
Sau đó các nghi phạm lao vào đánh, dùng băng dính bịt miệng, trói nạn nhân rồi lục lọi lấy đi ba điện thoại.
Theo lực lượng chức năng, các nghi phạm có độ tuổi từ 25 cho tới 35.
Trong đó thì hai nghi phạm mặc áo khoác màu đen, đội mũ đen.
Nghi phạm còn lại mặc quần tối màu, áo khoác màu trắng, đội mũ trắng, đeo ba lô tối màu.